chiệt phá vụ vận chuyển mười kg ma túy đội lốt mỹ phẩm ở bắc giang
Tiếp tục phối hợp Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an và Công an các địa phương khẩn trương truy xét, mở rộng bắt giữ các đối tượng có liên quan để xử lý triệt để. Triệt phá vụ vận chuyển 10 kg ma túy đội lốt mỹ phẩm ở Bắc Giang. Thông tin ban đầu cho biết, vào khoảng 12 giờ ngày 17 tháng 5, tại khu vực đường quốc lộ 31 thuộc tổ dân phố Thanh Xuân, thị trấn Đồi Ngô, huyện Lục Nam.
Đội Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an huyện Lục Nam chủ trì phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Bắc Giang.
Phát hiện xe ô tô nhãn hiệu Hyundai Accent màu trắng mang biển kiểm soát 98A 592XX có nhiều biểu hiện nghi vấn nên.
Ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra. Thời điểm này, trên xe có hai người đàn ông, người lái xe khai tên là DVT, sinh năm 19.
Trú tại thị trấn Đồi Ngô, huyện Lục Nam. Người ngồi ghế lái phụ khai tên Phạm Văn Long, sinh năm 1996, trú tại tổ dân phố Tân Luận.
Thị trấn Vôi, huyện Lạc Giang. Tiếp tục kiểm tra cốp sau xe ô tô phát hiện 4 thùng cát tông dán kín. Lái xe trình bày đây là số hàng hóa của Phạm Văn Long.
Tiến hành mở các thùng cát tông, tổ công tác phát hiện bên trong có nhiều loại hóa mỹ phẩm và bánh ngọt các loại. Cắt mở số hóa mỹ phẩm và bánh ngọt nêu trên.
Tổ công tác phát hiện bên trong một số loại mỹ phẩm và bánh ngọt có chứa nhiều viên nén nghi là ma túy. Quá trình đấu tranh nhanh, đối tượng Phạm Văn Long khai nhận số viên nén trên là ma túy dạng kẹo mà đối tượng đã mua ở Hà Nội để mang về tiêu thụ trên địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Kiểm tra sơ bộ, tổ công tác đã phát hiện và thu giữ gần 30.000 viên ma túy tổng hợp dạng kẹo. Công an huyện Lục Nam đã bàn giao vụ việc và đối tượng Phạm Văn Long cho Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Giang để điều tra theo thẩm quyền.
Đây không phải là lần đầu tiên lực lượng chức năng bắt giữ được đối tượng vận chuyển ma túy đội lốt mỹ phẩm. Trước đó vào ngày 10 tháng 5, lực lượng liên ngành khi kiểm tra lô hàng xuất khẩu đi Nhật Bản đã phát hiện hơn 1,37 kg ketamin.
Toàn bộ số tang vật được cất giấu tinh vi dưới đáy các hộp kem dưỡng da.
Tiếp đó vào ngày 11 tháng 5, Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Nội Bài soi chiếu lô hàng từ Cộng hòa Séc về Việt Nam đã phát hiện 8 kg ma túy tổng hợp.
Toàn bộ số tang vật được cất giấu trong các hộp sốt mayonnaise và trà trộn với các loại hàng hóa khác.
Trong quá trình điều tra mở rộng các vụ án, lực lượng công an đã bắt giữ các đối tượng liên quan.
Hay như đầu tháng 5 vừa qua, qua công tác soi chiếu của Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Nội Bài đã phát hiện lô hàng từ Hà Lan về Việt Nam có dấu hiệu nghi vấn.
Qua kiểm tra, lực lượng hải quan và công an thành phố Hà Nội đã phát hiện và thu giữ gần 20 kg ma túy tổng hợp. Số tang vật được các đối tượng ngụy trang dưới vỏ bọc của các lon bia.
Theo Tổng cục Hải quan, các đối tượng mua bán vận chuyển ma túy thường trao đổi với nhau qua mạng xã hội WhatsApp, Instagram, sử dụng nickname che giấu thông tin cá nhân.
Cùng với đó, chia quá trình vận chuyển hàng hóa thành nhiều công đoạn qua nhiều hãng vận chuyển nhằm theo dõi, cắt đuôi khi có bất thường, thuê người nhận không biết nội dung hàng như là Grab, taxi công nghệ.
Trong quá trình điều tra mở rộng các vụ án, lực lượng công an đã bắt giữ các đối tượng. Hiện các vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra xử lý.
Tình hình tội phạm ma túy, hoạt động mua bán vận chuyển trái phép các chất ma túy, tiền chất qua biên giới thời gian qua vẫn diễn ra hết sức phức tạp, tiềm ẩn nhiều nguy cơ và có chiều hướng gia tăng cả về quy mô và số lượng.
Đặc biệt, trên các tuyến đường bộ, đường biển, tội phạm ma túy thường lợi dụng kẽ hở, sự thông thoáng trong cơ chế, chính sách tạo thuận lợi trong hoạt động xuất nhập khẩu, xuất nhập cảnh, quy trình thủ tục hải quan để trà trộn, cất giấu, vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào, Campuchia vào Việt Nam.
Trước tình hình vận chuyển trái phép các chất ma túy diễn ra phức tạp, Tổng cục Hải quan tiếp tục chỉ đạo quyết liệt các đơn vị và các cục hải quan tỉnh, thành phố đẩy mạnh các biện pháp chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trên các tuyến biên giới, cảng hàng không, vùng biển và địa bàn nội địa.

Hiện có nhiều loại ma túy mới xuất hiện, không chỉ dưới dạng truyền thống như là viên, bột mà còn được trộn vào nhiều loại thực phẩm, đồ ăn thức uống. Những loại bánh có trộn ma túy chỉ được phát hiện khi mang đi xét nghiệm.
Tuy nhiên, các chuyên gia nhận định có thể nhận biết trên thị trường những loại thực phẩm có trộn ma túy thường có giá cao hơn nhiều so với những sản phẩm thông thường.
Bởi vậy, người dùng cần chú ý tìm hiểu kỹ những thực phẩm mà mình sử dụng, đọc kỹ thông tin thành phần trên vỏ bao.
Đối với các gia đình có trẻ nhỏ, cần chú ý không cho trẻ ăn những loại bánh không có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng, giáo dục trẻ không nhận đồ ăn, sử dụng đồ ăn từ người lạ.
Thưa quý vị, ma túy và các chất gây nghiện xuất hiện dưới nhiều dạng khác nhau, len lỏi vào xã hội, khiến cho tỷ lệ người trẻ sử dụng ma túy có xu hướng tăng, gây ra nhiều hệ lụy và để lại những hậu quả vô cùng lớn.
Chính vì vậy, cơ quan chức năng cùng tất cả người dân cần phải chung tay cùng xã hội đẩy lùi ma túy.
Đến đây, thời lượng của chương trình cũng đã hết. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.